Theo Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết, hiện số ca nhiễm dịch COVID-19 ít hơn nhận định ban đầu.
Thế nhưng có một số ca ghi nhận đồng nhiễm với sốt rét.
Trong đoàn 219 công dân Việt Nam từ Guinea Xích Đạo về nước có 15 bệnh nhân nhiễm bệnh sốt rét.
Số bệnh nhân được xác định nhiễm dịch covid mười chín có 21 ca.
Nhưng trong đó có 6 ca đồng nhiễm sốt z và covid mười chín khiến nhiều nội tạng bị tổn thương.
Đặc biệt là có bệnh nhân men gan tăng cao gấp 10 đến 15 lần bình thường.
Điều này rất ít gặp ở bệnh nhân COVID-19 đơn thuần.
Đa số các bệnh nhân mắc sốt rét thể ác tính, dự báo số ca mắc sẽ còn tăng.
Do những người này vừa ra khỏi vùng dịch tễ, chưa bộc lộ hết các triệu chứng.
Các bệnh nhân sẽ được tiếp tục theo dõi, xét nghiệm và tích cực điều trị với cả hai căn bệnh đồng nhiễm.